Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việc Trung Quốc đưa ra nhiều yêu cầu khắt khe hơn đối với nông sản Việt Nam khiến cho nhiều mặt hàng có nguy cơ gặp khó khăn.
Cụ thể, xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn 5 tháng đầu năm ước đạt hơn 1 triệu tấn.
Giá giảm về sản lượng và giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam về mặt hàng này, chiếm tới hơn 89.
Cùng với sắn, các mặt hàng dưa hấu, chuối, vải cũng đang siết chặt.
Từ đầu tháng 5 vừa qua, Hải quan Trung Quốc thực hiện thêm một số quy định mới về một số loại trái cây nhập khẩu từ Việt Nam.
Sở dĩ Trung Quốc ngày càng siết chặt nhiều mặt hàng của Việt Nam là vì hàng xuất khẩu sang Trung Quốc này.
Tồn tại nhiều vấn đề bất cập như làm giả giấy chứng nhận, tờ khai, đơn hàng.
Một nguyên nhân khác nữa là do các sản phẩm của Việt Nam vi phạm tiêu chuẩn chất lượng nông sản.